Theo quan niệm dân gian, hàng năm cứ đến ngày 23 tháng Chạp, Táo Quân sẽ cưỡi cá chép lên thiên đình để bẩm báo với Ngọc Hoàng mọi việc tốt xấu trong năm của từng người trong gia đình.
Phương tiện để ông Táo di chuyển là cá chép. Vì vậy, vào ngày này hàng năm, mọi gia đình lại thành kính sắm sửa lễ vật để tiễn ông Táo lên chầu trời.
Chợ cá Yên Sở, Hoàng Mai, Hà Nội là chợ cá lớn nhất thủ đô, từ nhiều ngày nay luôn tấp nập kẻ mua người bán cá chép để chuẩn bị cho ngày ông Công ông Táo.
Và ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong chiều ngày hôm nay 19 tháng 1, tức 22 tháng Chạp.
Đây là chợ cá đầu mối lớn nhất của Hà Nội, buôn bán các loại cá vàng trong dịp cúng ông Công ông Táo.
Theo quan niệm dân gian, hàng năm cứ đến ngày 23 tháng Chạp, Táo Quân sẽ cưỡi cá chép lên thiên đình để bẩm báo với Ngọc Hoàng về mọi việc tốt xấu trong năm của từng người trong gia đình.
Phương tiện để ông Táo di chuyển là cá chép.
Vì vậy, vào ngày này hàng năm, mọi gia đình thành kính sắm sửa lễ vật để tiễn ông Táo chầu trời.
Sáng sớm ngày 19 tháng 1, tức là ngày 22 tháng Chạp, tại lối vào chợ đã rất đông đúc, tấp nập, nhộn nhịp.
Trước nay cá ngày 23 Hồng Kông táo rồi này, 35 đã coi thế là bị thua lỗ nhiều rồi.
Năm nay gọi là rất ít cá Hồng Kông, lượng cá Hồng Kông đổ về chợ Yên Sở là rất là ít.
Cho nên là năm nay ông Công bán được.
Hôm nay, năm nay bán cá ở đây năm nay là đắt hàng.
Khách hàng chủ yếu là dân Hà Nội nên em mua lên để phục vụ Hà Nội mình.
Như năm nay là cá đỏ đẹp hơn này, cá vàng cũng là cá ngày xưa của mình luôn này.
Và cái này là cá cá chít của ngày xưa, thế mà nó đẹp hơn.
Theo các tiểu thương tại chợ này, năm nay hàng cá bán khá chạy.
Giá cá năm nay bán đắt hơn so với năm ngoái.
Giao động từ khoảng 150.
Đến 160.000 đồng một kg với cá chép vàng.
Và 200.000 một kg đối với cá chép đỏ với các mẫu mã phong phú.
Cá vàng nói chung là năm nay thì đắt, mẫu mã thì đẹp hơn.
Nhưng mà so với năm ngoái thì đắt gấp rưỡi.
Năm ngoái thì thường thường là cái chép tam dương đỏ đuôi cờ đẹp.
Thì chỉ có từ 80 đến 100 một cân thôi.
Nhưng mà năm nay có tới lên đến 182 cân.
282 cân, 200.000 trong một cân cái tam dương.
Còn cái loại cá vàng mà từ năm ngoái thì chỉ có 60-70 nghìn một cân.
Nhưng mà năm nay nó lên tới 100 đến 120.
Nhưng mà mẫu mã cá thì đẹp so với năm ngoái.
Cá năm nay thì có tăng 200 cho đến 220 một cân.
Nhưng mà chất lượng cá vẫn như thế, vẫn đẹp.
Chứ không xấu.
Vẫn như mọi năm thôi, mẫu mã vẫn như mọi năm.
Năm nay thì không có nhiều bằng mọi năm đâu cháu ạ.
Giá cả thì nó tăng lên nhưng mà cá thì ít hơn mọi năm.
Không có nhiều.
Được biết, cá phục vụ Tết ông Công ông Táo đem về chợ bán.
Được các tiểu thương mua từ Tam Dương, Vĩnh Phúc, Hà Nam, Hải Dương, Hưng Yên.
Theo quan niệm của nhiều người, cá chép để cúng không nhất thiết phải là cá to.
Miễn sao là cá khỏe, không bị chảy xước, mất vẩy là được.
Để thử độ khỏe mạnh của cá, có thể chạm nhẹ vào mặt nước chậu đựng cá.
Nếu thấy cá bơi nhanh, quẫy mạnh thì đó là con cá khỏe mạnh.

Nếu kỹ càng hơn có thể cầm cá lên và xem mang cá.
Nếu mang cá còn đỏ tươi thì là cá khỏe mạnh.
Nếu mang cá đỏ thâm thì là cá yếu, dễ chết.
Tuy nhiên, điều mà nhiều người lo ngại nhất vẫn là nạn vứt túi ni lông bừa bãi.
Sau khi đã phóng sinh cho cá.